Thưa quý vị, trong đêm nay miền Bắc tiếp tục duy trì tình trạng ít đến quang mây.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Lào Cai là 11 độ và ở Hà Giang là 12 độ.
Trong khi ở khu vực Cao Bằng và Lạng Sơn nhiệt độ tiếp tục thấp dưới 10 độ.
Ở Pha Đin, Sìn Hồ, Mộc Châu và Sapa, nhiệt độ ở mức từ 5 cho đến 7 độ.
Còn tại Mẫu Sơn, nhiệt độ xấp xỉ 1 độ.
Và khả năng xảy ra băng giá ở các đỉnh núi cao, sương muối ở các tỉnh vùng núi phía Bắc là rất lớn.
Còn sang đến ngày mai, miền Bắc lại tiếp tục có nắng sớm.
Vì thế ngày mai nền nhiệt ở Bắc Bộ sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Tình trạng rét đậm vẫn xảy ra nhiều nơi ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Ở miền Trung từ đêm nay, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Nam.
Nhiệt độ thấp dưới 20 độ.
Thậm chí ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ từ 13 cho đến 15 độ.
Sang đến ngày mai, miền Trung chỉ có mưa một vài nơi.
Tình trạng mây nhiều vẫn duy trì suốt cả ngày.
Mức nhiệt cao nhất cho ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
giao động trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ từ 23 đến 24 độ.
Đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 25 cho đến 28 độ.
Đêm nay ở Tây Nguyên, mức nhiệt thấp từ 16 cho đến 18 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ giao động từ 19 cho.
Đến 21 độ. Sang đến.
Ngày mai Nam Bộ cũng như khu vực Tây Nguyên sẽ có tiết trời nắng giáo.
Trên biển, nhiều vùng biển vẫn duy trì tình trạng gió mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Khiến cho biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh từ cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8.
Khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Ở khu vực giữa Biển Đông và khu vực biển từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Giật từ cấp 8 đến cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.